Thưa quý vị, theo luật nhà ở 2014 quy định, khi một người mua một căn hộ chung cư nào đó.
Thì phải nộp kinh phí bảo trì bằng 2% giá trị hợp đồng căn nhà tại thời điểm nhận bàn giao nhà.
Chủ đầu tư có trách nhiệm bàn giao quỹ bảo trì này cho ban quản lý tòa nhà để quản lý sử dụng theo quy định của pháp luật.
Tuy nhiên, đã có nhiều trường hợp chủ đầu tư khi nhận tiền đã cố tình chây ý, ôm số tiền đó sử dụng vào mục đích khác.
Điều này đã gây ra những mâu thuẫn giữa cư dân và chủ đầu tư.
Các cấp, các ngành đã nhiều lần họp bàn, thế nhưng trong khi các biện pháp xử lý vẫn đang được bàn luận.
Thì những tranh chấp mới lại liên tục phát sinh.
Tại các đô thị lớn, nơi phát triển nhanh nhà chung cư, những trường hợp chủ đầu tư ôm phí bảo trì của cư dân.
Giờ là chuyện xảy ra như cơm bữa.
Không ai còn xa lạ với cảnh cư dân giăng băng rôn, biểu ngữ, đỏ rực các tòa nhà.
Ở dự án này vừa được hạ xuống, lại có dự án khác được treo lên.
Bởi số tiền trong quỹ này rất lớn, có nơi lên đến cả trăm tỷ đồng.
Việc giao một số tiền lớn như vậy cho chủ đầu tư tạm giữ là lãng phí vốn của cư dân.
Đồng thời đẩy đến sự trục lợi nguồn quỹ này.
Theo báo cáo của Bộ Xây dựng, tỷ lệ tranh chấp khiếu nại liên quan đến kinh phí bảo trì.
Chủ yếu ở Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Hà Nội có 39 trên 919 tòa nhà có tranh chấp, chiếm tỷ lệ 4,2.
Thành phố Hồ Chí Minh có 15 trên 867 tòa có tranh chấp, chiếm tỷ lệ 1,1.
Từ thực tế trên, Bộ Xây dựng đề nghị các bộ ngành liên quan.
Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương phối hợp với Bộ Công an.
Tổ chức điều tra, khởi tố, truy cứu trách nhiệm đối với các chủ thể có hành vi vi phạm nghiêm trọng.
Trong quản lý, sử dụng, vận hành nhà trung cư.
Đặc biệt là hành vi chiếm dụng, sử dụng kinh phí bảo trì.
Phần sở hữu chung của nhà trung cư trái quy định của pháp luật.
Tình trạng tranh chấp về quản lý sử dụng quỹ bảo trì trung cư đang diễn ra gay gắt.
Tại các đô thị lớn. Điều này đã dẫn tới nhiều mâu thuẫn, tranh chấp kéo dài.
Giữa cư dân với chủ đầu tư. Có nhiều ý kiến đưa ra, ví dụ như là có nên bỏ quy định.
Đóng phí bảo trì hay không, hoặc đề xuất mới đây yêu cầu khởi tố hình sự với chủ thể.
Có hành vi chiếm dụng nguồn phí này trái phép. Tuy nhiên, đến nay thì các cơ quan quản lý.
Vẫn chưa thống nhất phương án nào thực sự tối ưu. Để có thông tin thêm, chúng tôi đã có cuộc trao đổi.
Với luật sư Bùi Quang Hưng, văn phòng luật sư BQH về vấn đề này.
Đầu tư cũng như là người dân trong thời gian vừa qua. Vậy thì nguyên nhân vì sao mà nó kéo dài suốt nhiều năm như vậy? Các quy định pháp luật thì đưa ra những cái cơ chế về mặt hình thành nhà ở trong tương lai. Thì trong đó thì cái việc mà nắm giữ và quản lý cái phí bảo trì vào cái thời điểm mà chung cư đang gọi là đang trong giai đoạn xây dựng thì lại là do chủ đầu tư. Và những cái quy định này cho đến nay thì nó đã cho thấy rằng là đấy là những cái bất cập và nó tạo ra khá nhiều các tranh chấp liên quan đến vấn đề là cái gọi là trách nhiệm của chủ đầu tư, gọi là cái cam kết của họ đối với người dân như thế nào, đối với người mua như thế nào. Có nhiều chủ đầu tư cho dù là họ không thực sự là thiếu tiền, nhưng việc chiếm dụng vài chục tỷ đồng.
Hoặc thậm chí có những nơi lên hàng trăm tỷ đồng tiền phí bảo trì là cái chuyện chúng ta thấy thường xuyên. Bởi vì ngay cái phần gửi tiết kiệm đối với hàng chục hay hàng trăm tỷ đấy thì chúng ta đã thấy rằng nó đưa ra những khoản lợi không hề nhỏ cho chủ đầu tư.
Do vậy là gì? Thông thường thì chủ đầu tư sẽ có cái hình thức là chúng ta thấy họ có là gì? Họ trì hoãn việc thành lập ban quản trị. Và trên cơ sở đấy đồng thời khi có ban quản trị thì cũng trì hoãn cái việc trả cái phí bảo trì đấy cho ban quản trị.
Và đồng thời là trong nhiều trường hợp thì thậm chí là không trả cái tiền lãi. Họ không hoàn toàn không cung cấp bất kỳ một cái thông tin nào liên quan đến việc gửi cái sổ tiết kiệm đối với tiền lãi đấy cho ban quản trị.
Rõ ràng là cái việc mà gây khó khăn, chỉ trì trệ cái việc thanh toán phí bảo trì thì đã làm cho chủ đầu tư có những khoản lợi từ cái việc chiếm dụng những khoản vốn như vậy.
Và rõ ràng là cái cơ chế pháp lý hiện nay nó không đảm bảo cho người dân là anh có thể tiến hành cái việc đòi được cái quyền lợi của mình một cách thỏa đáng.
Chúng ta có nên có một cái đơn vị thứ ba, ví dụ như ngân hàng, tác động vào để tránh những cái mâu thuẫn giữa chủ đầu tư và người dân liên quan đến cái quỹ bảo trì này không ạ?
Khi mà chủ đầu tư bán, ký hợp đồng bán nhà cho người dân thì cái quỹ bảo trì đấy, 2% đấy của hợp đồng họ thu đến đợt cuối cùng ấy, là không được phép cầm, mà phải tách cái khoản tiền đấy ra và yêu cầu là trong hợp đồng phải ghi rõ là cái khoản phí bảo trì sẽ chuyển vào một cái tài khoản riêng, có thể là đứng tên chủ đầu tư nhưng do ngân hàng quản lý.
Và trách nhiệm của ngân hàng là bàn giao cái quỹ bảo trì đấy cho ban quản trị sau khi ban quản trị.
Được thành lập và được có các quyết định công nhận. Thì tôi cho rằng là cái phần này bàn giao như vậy thì nó là một cái sự chuyển giao rất là ngọt ngào và nó sẽ không tạo ra bất kỳ một cái tranh chấp nào cả. Bởi vì tất cả những khoản tiền lãi mà phát sinh mà ngân hàng có nghĩa vụ phải trả theo cái cam kết của họ thì nó nằm hết trong tài khoản, và như vậy là người dân là có thể được hưởng lợi từ cái khoản tiền mình đã góp vào. Thì tôi cho rằng phải làm như vậy thì mới là hợp lý.
Vừa qua thì Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội thì có cái văn bản.
Về cái việc tranh chấp này, qua cái văn bản này thì thể hiện là cái việc tranh chấp mâu thuẫn giữa người dân và chủ đầu tư liên quan đến phí bảo trì thì nên để cho cơ quan tố tụng để xử lý cái việc này.
Vậy thì quan điểm của ông như thế nào?
Đáng lý về hệ thống cơ quan pháp luật là chúng ta phải tìm cách giảm thiểu các tranh chấp.
Có những cái gọi là các cái răn đe về mặt pháp luật để giảm thiểu các tranh chấp đi.
Thì nếu như theo cái đề nghị của Ủy ban thành phố Hà Nội là coi rằng đây là một cái tranh chấp phải đưa ra tòa giải quyết.
Thì vô hình chung chúng ta lại đẩy một cái tranh chấp lên cao nữa.
Là bắt buộc là gì?
Các cái chung cư là không còn con đường nào khác, buộc là ban quản trị phải đi ra khởi kiện.
Thay vì người dân đang có quyền là đề nghị với Ủy ban nhân dân các cấp cưỡng chế với chủ đầu tư.
Vì anh cấp giấy phép cho họ hoạt động thì anh phải có thể quyền anh cưỡng chế họ hoàn trả cái tài sản cho người dân.
Thì chúng ta lại phải quay lại một con đường hết sức là đời thường là đưa cái tranh chấp ra tòa án giải quyết.
Thì rõ ràng là cái việc quản lý nhà nước nó phải tham gia sâu hơn nữa.
Thì thay vì sâu nữa chúng ta đang lại đẩy họ sang cái vấn đề là cứ đi giải quyết tranh chấp.
Thì tôi cho rằng là nó thực sự là nó chưa thực sự thỏa đáng.
Xin cảm ơn ông về cuộc trò chuyện ngày hôm nay.